Hội nghị cấp Bộ trưởng ASEAN lần thứ 6 về vấn đề ma túy đã khép lại sau khi thông qua tuyên bố chung nhận định về tình hình mua bán, vận chuyển và sử dụng ma túy trong khu vực cũng như trên thế giới.
Hội nghị cấp bộ trưởng ASEAN lần thứ 6 về vấn đề ma túy đã nghe báo cáo đánh giá nội bộ lần thứ nhất kế hoạch hành động ASEAN nhằm bảo vệ cộng đồng phòng chống ma túy bất hợp pháp giai đoạn hai nghìn.
Hội nghị thống nhất nhận định khu vực ASEAN tiếp tục phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức của vấn đề ma túy, tình hình sử dụng ma túy trên toàn cầu không có dấu hiệu suy giảm, tác động tiêu cực đến sức khỏe và gia tăng gánh nặng bệnh tật cho cộng đồng.
Bên cạnh các loại ma túy truyền thống, ngày càng xuất hiện nhiều và đa dạng các chất hướng thần mới.
Hội nghị cấp Bộ trưởng ASEAN lần thứ 6 về vấn đề ma túy đã hoàn thành mục tiêu, nội dung và chương trình đề ra, thể hiện vai trò của một cơ chế hợp tác cao nhất trong ASEAN về phòng chống ma túy, giữ vai trò quan trọng trong việc hướng dẫn, chỉ đạo, triển khai thực hiện các cam kết, xây dựng khu vực ASEAN hướng đến một tầm nhìn, một vận mệnh, một cộng đồng.
Cũng tại hội nghị cấp bộ trưởng này, các nước thành viên ASEAN đã nhất trí thông qua tuyên bố ASEAN phản đối hợp pháp hóa các chất ma túy bị kiểm soát nếu không vì mục đích y tế và khoa học, kêu gọi cộng đồng quốc tế tuân thủ Công ước Kiểm soát Ma túy quốc tế, vốn được coi là nền tảng của hệ thống kiểm soát ma túy thế giới.
Tuyên bố chung sẽ được đưa ra tại phiên họp giữa kỳ lần thứ 5 của Hội nghị Ủy ban Kiểm soát Ma túy Liên Hợp Quốc tổ chức từ ngày 7 đến ngày 9 tháng 11 năm 2018 tại Áo.